Sau hơn 3 giờ đồng hồ xảy ra vụ án, Công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ được đối tượng Nông Văn Tú, sinh năm 1988.
Trú tại phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên là nghi phạm trong vụ án trên.
Đảm bảo an toàn cho người dân cũng như là lực lượng truy bắt.
Trước đó vào khoảng 20 h 5 phút ngày 26 tháng 8, tại tổ 7 phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Tú đã sử dụng súng tự chế bắn nhiều phát đạn về phía chị Trần Thị Trang sinh năm 1987.
Trú tại tổ 19 phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên.
Và anh Nguyễn Tiến Tùng sinh năm 1988, trú tại tổ 21 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Là chồng đã ly hôn của chị Trang.
Sau đó thuê xe taxi đi về tỉnh Bắc Giang để bỏ trốn.
Vụ nổ súng đã khiến chị Trang tử vong, anh Tùng bị thương nặng và được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng điều tra truy bắt đối tượng.
Cho tới 23 h 15 phút cùng ngày, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt giữ được đối tượng tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nguyên nhân ban đầu Tú khai nhận là do mâu thuẫn nợ nần với chị Trang.
Nên đã có hành vi trên. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra.